Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã triển khai nhiều giải pháp, ban hành nhiều văn bản để kịp thời hỗ trợ người dân và doanh nghiệp ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện chi trả lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội tháng 4 và tháng 5 trong cùng một kỳ chi trả cho người hưởng qua thẻ ATM trực tiếp tại nhà.
Kịp thời chi trả trợ cấp thất nghiệp cho người lao động bị thất nghiệp do dịch bệnh gây ra.
Thực hiện ngay việc tạm ứng kinh phí cho các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế để bảo đảm hoạt động khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Hướng dẫn hỗ trợ người dân cung cấp mã số bảo hiểm xã hội, thực hiện khai báo y tế điện tử.
Đặc biệt, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã kịp thời thẩm định hồ sơ, giải quyết tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2020, tổng số đơn vị đã được phê duyệt hồ sơ tạm dừng đóng là trên 1.000 đơn vị, tương ứng với gần 110.000 lao động, với số tiền ước khoảng 396 tỷ đồng.